Đăng ký, người ta đã thấy có một vài cái tên sáng giá như vở kịch nói Cậu Vania của Nhà hát Tuổi Trẻ.
Cậu Vania là một tác phẩm kịch của văn hào Nga Anton Chekhov, nhưng đạo diễn lại là một người Nhật Bản, Tsuyoshi Sugiyama.
Và diễn viên là các nghệ sĩ nhà hát tuổi trẻ của Việt Nam và các nghệ sĩ nhà hát không tưởng của Nhật Bản.
Chính các yếu tố ngoại ấy rất có thể sẽ làm nên một diện mạo thể nghiệm đầy bất ngờ cho Nhà hát Tuổi Trẻ.
trong Liên hoan quốc tế sân khấu thể nghiệm lần thứ tư này.
Ngoài ra, cũng phải nói tới một đơn vị sân khấu xã hội hóa của phía Bắc, tức sân khấu kịch Lệ Ngọc.
Với vở diễn Huyền thoại Gò Rồng Ấp.
Đây là một tác phẩm của Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thế Kỳ do nghệ sĩ ưu tú Triệu Trung Kiên làm đạo diễn.
Tác phẩm này khai thác về sự ra đời của Thái Tổ Lý Công Uẩn dựa trên những huyền tích vẫn lưu truyền trong dân gian.
Một kịch bản văn học giàu màu sắc thần thoại như vậy đã được dàn dựng bằng sự kết hợp hai phương pháp.
Sân khấu hiện thực và sân khấu biểu hiện.
Điều đó mang lại sức hấp dẫn cho vở diễn và khiến cho sân khấu kịch Lệ Ngọc.
Mạnh dạn quyết định mang tác phẩm tham dự Liên hoan quốc tế sân khấu thể nghiệm lần thứ tư.
Xin kính chào quý khán giả của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, theo thông lệ 3 năm một lần, đến tháng 10 năm 2000.
Hội Nghệ sĩ Sân khấu Việt Nam sẽ tổ chức Liên hoan sân khấu thử nghiệm quốc tế lần thứ tư.
Căn cứ vào kết quả cũng như là sự đúc rút kinh nghiệm từ 3 lần tổ chức trước.
Có thể nói rằng chúng ta khá tự tin khi tổ chức Liên hoan sân khấu quốc tế thử nghiệm lần thứ tư này.
Tuy nhiên, đối với những người quan tâm tới đời sống của sân khấu Việt Nam hiện tại.
Cũng như là những người mà am hiểu về tình hình của các đoàn nghệ thuật trong nước.
Thì rõ ràng trước thềm của Liên hoan sân khấu thử nghiệm lần thứ tư.
Vẫn có một câu hỏi là chúng ta có gì, đã chuẩn bị được gì?
Để mà tham gia vào một cái sân chơi quốc tế này.
Để tìm hiểu một cách cụ thể về vấn đề này.
Chúng tôi đã mời tới trường quay của Truyền hình Nhân dân hai vị khách để cùng trao đổi.
Xin được trân trọng giới thiệu, trước hết có sự có mặt của nghệ sĩ nhân dân Lê Tiến Thọ.
Chủ tịch Hội Nghệ sĩ Sân khấu Việt Nam.
Và vị khách thứ hai là đạo diễn Sĩ Tiến, Phó Giám đốc Nhà hát Tuổi Trẻ.
thứ hai vị khách
Vị khách của chương trình, như là tôi nói ở phần đề dẫn ấy.
Cái điều mà có lẽ những người quan tâm tới sân khấu Việt Nam hiện tại.
Ở cái thời điểm trước thềm của Liên hoan sân khấu quốc tế thử nghiệm ấy.
Sẽ là chúng ta đã chuẩn bị được gì để có thể tham gia vào cuộc chơi.
Nó cho thấy là cái sự cọ sát giữa trong nước và quốc tế diễn ra một cách rất là mạnh mẽ và rất là sôi động.
Năm 2017, Hội Nghệ sĩ Sân khấu Việt Nam đã tổ chức một cái trại sáng tác.
Về những cái vở diễn sân khấu thử nghiệm. Thế thì đấy là cái cơ sở để cho.
Các đơn vị dựa vào đấy có thể tạo ra được những cái vở diễn có tính thử nghiệm.
Thế nhưng mà nói chung hiện nay chúng tôi đã nhận được của 53 nước đăng ký tham gia.
Và ở trong nước thì chúng tôi đã nhận được 25 tiết mục của 15 đơn vị đăng ký tham gia.
Thì đây là những cái số lượng mà so với những liên hoan lần thứ ba.
2016 thì số lượng của các nước đăng ký lên gần gấp đôi.
Thế đấy là những cái công việc mà chúng tôi đã liên lạc với các nước ở trên thế giới.
Để trao đổi về vấn đề đạo cụ, về vấn đề tiết mục, về vấn đề số lượng người.
Để làm sao từ đầu tháng 10 2019 thì vào ngày mùng 4.
Thì chúng tôi sẽ tổ chức khai mạc tại nhà hát lớn.
Thế còn đối với những cái đơn vị ở trong nước, chúng tôi đã gửi thông báo từ đầu năm.
Và cuối năm 2018, trong những cuộc họp triển khai của hội với các cơ sở.
Thì chúng tôi đã gửi cái quy chế, cái thông báo, những cái thể lệ để đăng ký tham gia.
Thì cho đến bây giờ thì như lúc nãy chúng tôi đã nói là đã có 25 tiết mục.
Thì hội đồng nghệ thuật sẽ lựa chọn 25 tiết mục này để chọn.
Tiết mục để chúng ta tham gia.
Ở đây tôi muốn đi vào cụ thể hơn một chút.
Chúng ta hay nói tới thử nghiệm, có cái định tính nào cho cái sự thử nghiệm đấy hay không ạ?
Thế nào làm tác phẩm thử nghiệm và những cái tác phẩm trong nước ấy, gửi đến tham gia vào thì theo ông?
Cái tính thử nghiệm của nó có đạt yêu cầu hay không.
Mong muốn của chúng ta bao giờ cũng muốn những cái tiết mục tham gia liên hoan quốc tế lần này.
Ở trong nước có cái tầm của nó để vươn tới những cái sự giao lưu.
Thế thì cái đề án của chính phủ đã đồng ý trong cái sân khấu thử nghiệm.
Nó là một cái thuật ngữ để chỉ cái tính tiên phong của những cái trào lưu sân khấu.
Thế thì bây giờ cái tính tiên phong của nó tập trung vào những cái vấn đề gì?
Đó là cấu trúc, đó là ngôn ngữ, đó là hình thể và những cái ngôn ngữ, đặc biệt là ngôn ngữ của đạo diễn.
Và cái nghệ thuật biểu diễn của diễn viên.
Cái sự tổng hòa ấy nó làm sao để có những cái gọi là cách tân cái sân khấu.
Sự cách tân ấy nó đảm bảo đến với khán giả trong cái sự bùng nổ thông tin này.
Vì vậy cho nên là chúng tôi quan tâm đến cái điều là các đạo diễn, các nhà hát.
Các đơn vị nghệ thuật là phải vươn tới cái tính cách tân.
Vì vậy cho nên là cái tiêu chí đầu tiên là vở diễn ấy có gì mới về để cho cách tân sân khấu.
Thực ra sân khấu thì vốn nó đã mang tính thể nghiệm.
Vì luôn luôn trong các cách sáng tạo thì nó không thể đi theo một cái lối mòn nào đó.
Tất nhiên trong một cái thời gian rất dài chúng ta đã có những cái vở diễn.
Có những hình thức biểu diễn nó tương đối giống nhau.
Thì ngày nay thì cái xu thế và cái nhu cầu của khán giả nó đòi hỏi sự thay đổi.
Sự thay đổi đấy nó cũng đi cạnh cái gọi là thể nghiệm.
Thế thì cái liều lượng là bao nhiêu cho cái sự thể nghiệm này?
Sự táo bạo là thế nào?
Sự cách tân là thế nào?
Đối với mỗi vở diễn là cái chìa khóa mà đạo diễn hay là cụ thể từng nhà hát.
Có những cái cách giải mã khác nhau.
Trong cái liên hoan sân khấu thử nghiệm quốc tế lần thứ tư này.
Thì Nhà hát Tuổi Trẻ, như nghệ sĩ nhân dân Tiến Thọ vừa mới nói, là Nhà hát Tuổi Trẻ đăng ký hai vở.
Thế thì cái quá trình là được chọn vở nào hay là được cả hai vở.
Thì cái vấn đề là ban tổ chức sẽ cùng đánh giá.
Tuy nhiên thì tôi nghĩ rằng cái này trong cái cách làm việc của Nhà hát Tuổi Trẻ.
Thì hai vở này chúng tôi đều có đạo diễn nước ngoài.
Vở Vòng vân Kafka là của Bertolt Brecht thì là mời luôn đạo diễn Đức.
Chúng tôi đã làm cái vở đó và được cái sự đánh giá rất là tốt từ phía khán giả.
Cũng như là những cái trải nghiệm của các nghệ sĩ khi xem cái vở Vòng phấn Kafka.
Cái tính đương đại của nó thì đã được giải mã một cách rất là linh hoạt trên một cái sân khấu.
Nó tương đối chặt chẽ.
Và khi chúng ta xem kịch Bertolt Brecht.
Thì có những cái điều nó không giống như chúng ta thường xem kịch.
Theo cái cách mà chúng ta hay làm, tức là thể hệ Stanislavski.
Còn cái vở Cậu Vanya thì là một vở kịch của Nga.
Nhưng tuy nhiên chúng tôi đã có may mắn là mời được đạo diễn người Nhật.
Tức là anh Sugiyama, anh ấy lại học ở Nga.
Và mùa thứ ba năm 2016 thì anh đã tham gia thi cái vở Chim Hải Âu.
Cũng của Chekhov.
Và anh ấy được cái giải đạo diễn xuất sắc nhất trong cái liên hoan sân khấu.
Thể nghiệm quốc tế lần thứ ba tại Hà Nội.
Và năm nay thì anh ấy làm vở Cậu Vanya cho Nhà hát Tuổi Trẻ.
Thế vở Cọ Va Nha thì chúng tôi đã có 3 năm cùng nhau bắt tay vào giải mã nó.
Và quả nhiên thì cuối tháng 12 vừa rồi thì phải nói rằng cậu Vanya.
Nó đã làm ra một cái việc và chúng tôi nghĩ rằng.
Đấy là như một cái niềm tự hào của Nhà hát Tuổi Trẻ.
Trong cái quá trình hợp tác tìm những cái sự thể nghiệm mới.
Trên cái việc là.

Một câu chuyện cũ.
Tôi biết là trong Liên hoan sân khấu thử nghiệm quốc tế lần này.
Có một đơn vị trong nước là sẽ gửi một cái bản diễn.
Thực ra là tương đối khó.
Đó là cái đoàn Lực Tim của nghệ sĩ ưu tú Trần Lực ấy.
Với cái vở Nữ ca sĩ hói đầu.
Cái vở này vở cực khó xem.
Và nó đã chứng minh bằng cách là.
Bằng một cái thực tế là trong quãng thời gian vừa rồi.
Nó được diễn rất ít.
Và hầu như người xem bước ra khỏi vở diễn là ngơ ngẩn.
Vì đối với bản thân khán giả của châu Âu.
Nó cũng đã cực kỳ là khó rồi.
Thế thì ở đây là câu chuyện là.
Nó có cái ngưỡng nào đấy hay không?
Trong cái việc tính tới cái sự tiếp nhận.
Của công chúng khán giả cho cái thể nghiệm ấy.
Hay là cứ làm thôi?
Hiện nay là chúng ta mọi vấn đề sáng tạo.
Đều phải hướng tới cái đối tượng cuối cùng.
Đấy là người thưởng thức.
Thế thì trong quá trình thử nghiệm ấy.
Anh phải biết được cái đối tượng khán giả của anh.
Tất nhiên mỗi một tác phẩm ra đời.
Họ có một cái hướng lựa chọn.
Cái đối tượng khán giả.
Thế thì trong cái sân khấu Lực Tiêm vừa rồi.
Cái vở Nữ ca sĩ hói đầu.
Chúng tôi cũng đã có xem.
Cũng có trao đổi lại với nghệ sĩ ưu tú Trần Lực.
Làm sao anh phải mở ra được.
Đến một cái đối tượng khán giả nào.
Và họ phải thưởng thức được.
Những cái hỉ nộ ái ố dục của.
Một tác phẩm.
Nó phải hướng tới được đối tượng khán giả.
Thì tôi tin rằng.
Với một cái suy nghĩ.
Ban đầu của đạo diễn.
Muốn đưa một cái mới.
Một cái ngôn ngữ của sân khấu.
Và cái điều này thì chúng tôi hoàn toàn ủng hộ.
Thì đúng là nó mới thật.
Thì tất nhiên là như thế.
Và nó có tính hướng đạo.
Của cái đối tượng khán giả sắp tới.
Nó lại phải gắn với một cái lớp trẻ.
Họ đang thích.
Một cái gì phá cách.
Một cái cách tân của sân khấu.
Qua cái đối tượng khán giả.
Qua cuộc liên hoan này.
Họ sẽ có những cái cuộc hội thảo trao đổi.
Sau mỗi cái vở diễn ấy.
Thì chúng tôi bao giờ cũng mời.
Cái ekip sáng tạo.
Cùng với nghệ sĩ.
Đối thoại cùng với các đơn vị nghệ thuật tham gia.
Thế thì nó sẽ mở ra.
Cái sân khấu.
Bao giờ nó cũng phải mở ra.
Cái cuộc liên hoan này.
Nó tạo ra được một cái gì?
Và nó sẽ lại phải mở ra.
Những bước tiếp để cho chúng ta.
Ra được những cái kinh nghiệm.
Cho sân khấu phát triển.
Với Nhà hát Tuổi Trẻ chúng tôi.
Thì như anh vừa mới nói là.
Cái việc là cái mở đến đâu.
Thể nghiệm ở đến một chừng mực nào.
Thì cái này thật là khó.
Tất nhiên với như là nghệ sĩ.
Nhân dân Tiến Thọ vừa nói là.
Cái đối tượng khán giả mới là quan trọng.
Thì cái định danh cho Nhà hát Tuổi Trẻ.
Cũng là một cái định danh cho khán giả.
Rất quan trọng.
Thì chúng tôi luôn luôn tìm tòi.
Cái cách thể nghiệm để làm sao để phù hợp nhất.
Với cái đối tượng khán giả.
Thường xuyên của nhà hát.
Bên cạnh cái tính thể nghiệm của chúng tôi.
Cũng phải tôn trọng những cái tính khác.
Nó có rất nhiều yếu tố để làm thành một vở diễn.
Và với nhà hát chúng tôi thì.
Cái quan điểm về bán vé.
Tại chỗ cũng là cái quan điểm.
Rất là lớn, tại vì nó phải.
Có những yếu tố.
Nó đưa khán giả đến chứ chúng ta không làm một cái vở.
Nó quá khó, quá phức tạp mà cuối cùng.
Xem xong rồi không hiểu gì.
Thì cái đấy cũng là một vấn đề mà chúng tôi luôn luôn cân nhắc.
Trong số các đơn vị nghệ thuật trong nước.
Đăng ký tham dự Liên hoan quốc tế.
Sân khấu thể nghiệm lần thứ tư.
Có nhà hát Đài Tiếng Nói Việt Nam với vở diễn.
Ngàn năm mây trắng.
Đây là một tác phẩm nữa của Phó Giáo sư.
Tiến sĩ Nguyễn Thế Kỳ do nghệ sĩ.
Nhân dân Thanh Ngoan và nghệ sĩ.
Ưu tú Triệu Trung Kiên đồng đạo diễn.
Ngàn năm mây trắng là một kịch bản.
Khai thác và viết lại truyền thuyết về nàng.
Đúng với sở trường của tác giả. Đặc biệt, vở diễn này là sự hợp quân.
Của ba nhà hát Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Trèo Việt Nam và cải lương Việt Nam.
Đặc biệt hơn nữa về âm nhạc.
Nó còn là sự kết hợp nhuần nhuyễn.
Của bốn loại hình nghệ thuật truyền thống.
Là trèo, cải lương, sẩm và hát văn Huế.
Bản thân sự kết hợp này.
Đã có thể được xem như là yếu tố.
Mang rất đậm tinh thần thể nghiệm. Tôi nhớ là vừa rồi tôi có trao đổi với anh Sĩ Tiến về một yếu tố nó thuộc về kỹ thuật chuyên môn một chút, tức là.